Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự hội nghị trực tuyến sơ kết công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông 6 tháng đầu năm.
Triển khai kế hoạch 6 tháng cuối năm 2019. Cùng dự có đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Sáu tháng đầu năm 2019, công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông đã có những chuyển biến tích cực.
Tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí, giảm 641 vụ, giảm 311 người chết và giảm 679 người bị thương.
Dịch vụ vận tải cơ bản đã đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân trong các dịp cao điểm.
Việc Bộ Công an ra quân thực hiện cao điểm kiểm tra xử lý vi phạm về ma túy, nồng độ cồn đối với lái xe kinh doanh vận tải.
Xử lý vi phạm về mũ bảo hiểm đối với người đi mô tô xe máy đã góp phần quan trọng trong việc nâng cao ý thức tuân thủ pháp luật của người dân.
Tuy nhiên, tình hình trật tự an toàn giao thông vẫn diễn ra phức tạp.

Kích thích, gây bức xúc trong dư luận. Bên cạnh đó, tình hình vi phạm quy định về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô, vi phạm quy định về tải trọng xe vẫn còn diễn ra ở nhiều nơi, ùn tắc giao thông tại các đô thị lớn như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, cũng như tại các trạm thu phí có xu hướng gia tăng trở lại.
Tại hội nghị, Thủ tướng đã nghe các tham luận về những tồn tại, hạn chế và nguyên nhân gây ra tình trạng tai nạn giao thông hiện nay.
Đồng thời các tham luận cũng đề ra phương hướng giải pháp trong 6 tháng cuối năm của từng địa phương.